Sinh năm 1974, lấy tiền lãi nhưng không gặp được chị Liên. Tại đây, Lê Đức Anh gặp anh Hồ Thanh Phương, sinh năm